Phúc đã ban hành chỉ thị số 05 CTTG về một số biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19. Chỉ thị nêu rõ, năm 2020, cả nước đã chung tay phòng chống dịch COVID-19 và kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Được nhân dân và cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Bước sang năm 2021, dịch bệnh trên thế giới tiếp tục diễn biến rất phức tạp.
Đã phát hiện biến thể mới của virus có tốc độ lây lan nhanh ở trên 70 quốc gia.
Tại Việt Nam, trong các ngày 27 và 28 tháng 1 năm 2021 đã ghi nhận nhiều ca dương tính trong cộng đồng do biến thể mới của virus.
Hai ca tại nhà máy Poyun.
Khu công nghiệp Cộng Hòa tp Chí Linh, tỉnh Hải Dương và 11 ca liên quan đến nhân viên an ninh của sân bay Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Là trường hợp lây nhiễm cộng đồng lớn nhất từ trước đến nay, có nguy cơ lây lan nhanh trên diện rộng.
Để nhanh chóng kiểm soát hiệu quả, triệt để dập dịch, không để bùng phát trong cộng đồng, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Đối với tỉnh Hải Dương, phong tỏa toàn bộ thành phố Chí Linh thuộc tỉnh Hải Dương.
Và áp dụng nghiêm các biện pháp theo chỉ thị số 16 CTTG ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó, thực hiện giãn cách xã hội toàn bộ thành phố trong thời gian 21 ngày kể từ 12 h ngày 28 tháng 1 năm 2021.
Theo nguyên tắc cách ly gia đình với gia đình, thôn với thôn, xã với xã, phường với phường.
Yêu cầu mọi người dân chỉ ra khỏi nhà khi thật cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu.
Đi làm việc tại cơ quan nhà máy.
Cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ hàng hóa thiết yếu không bị đóng cửa hoặc bị dừng hoạt động.
Và các trường hợp khẩn cấp khác.
Không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi tiếp xúc.
Tạm dừng tất cả hoạt động trường học, hoạt động công cộng, cơ sở vui chơi giải trí tập trung đông người.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng từ thành phố Chí Linh ra bên ngoài.
Trừ các trường hợp vì lý do công vụ hoặc trường hợp thật sự cần thiết.
Hạn chế tối đa hoạt động của các phương tiện cá nhân.
Bảo đảm vận hành thông suốt việc vận chuyển hàng hóa, nguyên vật liệu sản xuất.
Người đứng đầu các cơ sở sản xuất kinh doanh chịu trách nhiệm về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương quyết định áp dụng biện pháp đóng cửa.
Dừng hoạt động các cơ sở không bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Chỉ đạo truy vết thần tốc, khoanh vùng, dập dịch, xét nghiệm trên diện rộng.
Và thực hiện cách ly tập trung với các trường hợp tiếp xúc gần trong 21 ngày.
Căn cứ theo mức độ nguy cơ với từng khu vực trên địa bàn.
Quyết định áp dụng các biện pháp phong tỏa, giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 15 CTTG ngày 27 tháng 3 năm 2020 và chỉ thị số 16 CTTG ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Đối với tỉnh Quảng Ninh.
Tạm dừng hoạt động của cảng hàng không quốc tế Vân Đồn kể từ 12 h ngày 28 tháng 1 năm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh quyết định áp dụng biện pháp đóng cửa.
Dừng hoạt động các cơ sở không bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Chỉ đạo truy vết thần tốc, khoanh vùng, dập dịch, xét nghiệm trên diện rộng.
Và thực hiện cách ly tập trung với các trường hợp tiếp xúc gần trong 21 ngày.
Căn cứ theo mức độ nguy cơ với từng khu vực trên địa bàn.
Quyết định áp dụng các biện pháp phong tỏa, giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 15 CTTG ngày 27 tháng 3 năm 2020 và chỉ thị số 16 CTTG.
Ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo.
Ra soát, siết chặt việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Đặc biệt tại các cơ sở y tế, trường học, khu công nghiệp, nhà máy xí nghiệp.
Các khu vực thường xuyên có hoạt động tập trung đông người.
Quyết định áp dụng các biện pháp phong tỏa, giãn cách xã hội.
Căn cứ theo mức độ nguy cơ với từng khu vực trên địa bàn.
Yêu cầu người dân thực hiện nghiêm các giải pháp về đeo khẩu trang.
Hạn chế tụ tập đông người, giữ khoảng cách nơi công cộng.
Tăng cường kiểm tra việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, xử lý nghiêm các vi phạm.
Bộ Y tế tập trung nguồn lực, kịp thời hỗ trợ các tỉnh Quảng Ninh, Hải Dương.
Nhanh chóng dập dịch, chủ động có phương án kịch bản để xử lý hiệu quả.
Trong tình huống dịch bệnh bùng phát.
Các bộ Quốc phòng, Công an, Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường thực hiện các biện pháp quản lý chặt chẽ hoạt động nhập cảnh.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp nhập cảnh, tổ chức nhập cảnh trái phép.
Các bộ Thông tin và Truyền thông, Y tế, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Thông tấn xã Việt Nam và các cơ quan thông tấn báo chí và Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Tiếp tục thông tin về tình hình và các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Để người dân đề cao cảnh giác, không hoang mang với dịch bệnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn tỉnh, ngay trong ngày hôm nay.
Công an tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội nghị chỉ đạo kích hoạt ngay các biện pháp công tác.
Phòng chống dịch trong nội bộ và trên địa bàn toàn tỉnh ở cấp độ cao nhất trong toàn lực lượng.
Trước mắt, Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với các đơn vị chức năng khẩn trương thần tốc.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc với các ca bệnh, chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Lập hàng rào phong tỏa, xây dựng phương án bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vực phong tỏa.
Cơ sở cách ly tập trung, cơ sở cách ly lưu trú, kiểm soát chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, đôn đốc, chấn chỉnh việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt tại những nơi có nguy cơ lây nhiễm cao, tổ chức phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị.
Bố trí lực lượng tham gia các chốt kiểm soát dịch bệnh, lực lượng ứng trực, trang thiết bị, phương tiện.
Sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Mục tiêu trước mắt là bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Không để các thế lực thù địch phản động, các loại tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để tiến hành các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Chủ động triển khai, sẵn sàng áp dụng các biện pháp cần thiết trong phòng chống dịch.
Ứng phó linh hoạt với các tình huống có thể phát sinh nhằm bảo đảm sức khỏe cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ.
Đêm qua rạng sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành họp khẩn.
Để kích hoạt ngay các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh ở mức độ cao nhất.
Đồng thời tổ chức giả soát, cách ly những trường hợp tiếp xúc gần với người mắc covid mười chín.
Thiết lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch trên các tuyến giao thông ra vào tỉnh.
Trên cơ sở đánh giá tất cả các nguy cơ lây nhiễm với tinh thần chủ động phòng chống. Ok chưa?
Ở mức độ cao nhất, quyết liệt nhất, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Tường Văn.
Yêu cầu các địa phương ngay lập tức tập trung tối đa nhân lực trong công tác truy vết và sàng lọc đến F4.
Và thực hiện lấy mẫu xét nghiệm ngay khi có danh sách, đồng thời tuyên truyền để người dân cùng vào cuộc.
Phối hợp với các cơ quan chức năng trong việc truy vết. Tại chốt kiểm soát cầu.
Đằng, thị xã Quảng Yên. Ngay sau khi được lực lượng chức năng tuyên truyền, nhắc nhở, đã có nhiều xe quay đầu trở lại.
Và tuân thủ hướng dẫn, khai báo của lực lượng chức năng.
Để kiểm soát, thứ nhất là người Quảng Ninh ra các tỉnh ngoài và kiểm soát người từ nước ngoài vào tỉnh Quảng Ninh nhằm phục vụ tốt nhất cái công tác hạn chế và kiểm soát phòng chống dịch bệnh. Để bảo đảm an toàn, chủ động trong mọi tình huống, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Quảng Ninh.
Yêu cầu người dân nâng cao các biện pháp phòng chống covid, tuyệt đối không được lơ là, chủ quan.
Các thành viên ban chỉ đạo từ thành phố đến cơ sở sẵn sàng tiếp nhận thông tin mới thường xuyên.
Và tập trung chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ ngay khi có chỉ đạo.
Yêu cầu trong cộng đồng thực hiện nghiêm túc việc hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người khi chưa thực sự cần thiết.
Trước cái thời điểm Tết Nguyên đán thì em thấy lực lượng chức năng ra quân và kiểm soát dịch.
Bệnh thì em thấy là rất là hợp lý và kịp thời, thì em thấy rất là yên tâm để kiểm soát dịch bệnh.
Sáng ngày 28 tháng 1, tỉnh Quảng Ninh yêu cầu tất cả các địa phương ngay lập tức thành lập các tổ truy vết đến tận thôn khu.
Để sàng lọc các trường hợp có liên quan đến ca mắc, nghi mắc covid mười chín.
Tại nhà riêng của bệnh nhân 1553 tại khu 6.
Phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long.
Và bệnh viện nơi khám bệnh trước đó của bệnh nhân 1553 được phun khử khuẩn.
Các trường hợp tiếp xúc gần với trường hợp nghi nhiễm tiếp tục khoanh vùng và cách ly.
Tính đến trưa ngày 28 tháng 1, tỉnh Quảng Ninh đã ghi nhận 11 ca nhiễm SARS-CoV-2 liên quan đến bệnh nhân một
Đã xác định được 547 trường hợp F1, 526 trường hợp F2, 2 trường hợp F3.
Bắt đầu từ hôm nay, ngày 28 tháng 1, học sinh, sinh viên từ cấp mầm non đến đại học trong toàn tỉnh.
Được nghỉ học từ hôm nay đến hết tuần.
Hạn chế tối đa các hoạt động tụ tập đông người.
Các địa phương dừng các cuộc họp không cần thiết để tập trung cho công tác phòng chống dịch.
Và bổ sung ngay vật tư y tế dự phòng cho các công tác phòng dịch.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Vào khoảng 16 h 30 phút chiều qua, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai phát hiện một thi thể là nữ giới.
Đang trong tình trạng phân hủy, được cuốn trong chiếc chăn bông trên giường ngủ.
Trong phòng trọ được khóa trái cửa tại số nhà 142 đường Phan Chu Trinh, tổ 27, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Nạn nhân được xác định là chị Tẩn Sử Mẩy, sinh năm 1990, trú tại xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan công an xác định Mẩy có quan hệ với một nam giới tên là Nguyễn Trọng Đại, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương và đã sinh con được 3 tháng tuổi.
Theo lời kể của một số người sống trong khu trọ thì vài ngày trước thấy trong phòng có tiếng cãi cọ.
Những hôm sau lại thấy khóa cửa nên mọi người tưởng hai người đã đưa cháu nhỏ về quê.
Đến ngày 27 tháng 1, Đại nói với bố đẻ về việc mình đã giết bạn gái tại Lào Cai và đã đến công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đầu thú.
Đại khai nhận do mâu thuẫn tình cảm, đối tượng đã dùng dây vải xiết cổ nạn nhân, sau đó bế con về Hải Dương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai phối hợp với công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đang di lý đối tượng Nguyễn Trọng Đại về Lào Cai để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lợi dụng vùng vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh có số lượng lớn tàu thuyền, trong đó có cả tàu nước ngoài ra vào neo đậu.
Năm nhóm đối tượng đã đe dọa rồi phân chia lịch thu tiền luật của các công ty và cá nhân cung ứng hàng hóa lên tàu.
1.000 đô la Mỹ giá trị đơn hàng, các đối tượng sẽ thu 3 triệu đồng, tương đương với khoảng 15%.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong hơn 10 năm hoạt động phi pháp thì nhóm đối tượng này đã thu số tiền hàng trăm tỷ đồng.
Hành vi phạm tội của nhóm này không chỉ ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà còn tác động tiêu cực đến môi trường du lịch Vịnh Hạ Long.
Sau khi phá chuyên án trên, công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ được 11 đối tượng.
Trong đó có 10 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản và một đối tượng về hành vi đánh bạc.
Các đối tượng trên đều trú tại thành phố Hạ Long.
Do biết lượng tàu ra vào neo đậu tại khu vực Vịnh Hạ Long rất lớn.
Và có nhu cầu mua nhu yếu phẩm để đảm bảo sinh hoạt trên tàu trong thời gian dài.
Nên Nguyễn Nam Phương và Nguyễn Văn Huân đã đứng ra thống nhất với bốn nhóm khác.
Tổng cộng 15 đối tượng để tổ chức ngăn cản các công ty cá nhân cung cấp hàng.
Và đưa ra yêu sách phải đóng tiền luật thì mới cho kinh doanh.
Trong trường hợp nhà cung ứng không nộp tiền thì quá trình mang hàng ra.
Sẽ bị người của năm nhóm trên đánh, đe dọa, ngăn cản.
Việc cấp hàng, thậm chí vứt hàng xuống biển, gây thiệt hại nặng về kinh tế. Mỗi một lần ra thì tính theo đơn hàng thì tính theo tấn. Ví dụ một đơn hàng khoảng 1 tấn thì bọn tôi bị cắt phế cho các đối tượng là 1.000 đô. Rồi khoảng nếu mà khoảng 3-4 tấn thì khoảng 3 đến 4 nghìn đô. Nếu mà bọn tôi không nộp thì bọn tôi sẽ.
Lần bọn tôi không báo luật cho các anh chị ấy thì là có các tàu nhỏ và các đàn em của anh chị ấy là tuyên bố là đe sẽ là ném xuống biển.
5 năm trở lại đây thì tàu nó ít hay đôi khi là có những chuyến về Quảng Ninh không vào Hải Phòng như trước.
Thì là chúng tôi là nộp trung bình một tháng thì rơi vào khoảng 2 đến 3 nghìn đô riêng công ty nhà tôi.
Chưa kể các đồng nghiệp của tôi.
Sau việc một vài nhà cung ứng ở Hạ Long và Hải Phòng bị đánh, đe dọa, ngăn cản việc cấp hàng.
Toàn bộ các công ty cá nhân cung ứng hàng hóa.
Lên các tàu neo đậu tại Vịnh Hạ Long đều phải gọi điện thông báo và nộp tiền cho một trong năm nhóm đối tượng trên.
Để tiện việc ăn chia, các đối tượng đã chia lịch thu tiền luật tàu ra vào Vịnh Hạ Long.
Theo thông tin danh sách của Cảng vụ Hàng hải Quảng Ninh.
Mỗi nhóm trực và thu tiền trong một ngày và luân phiên lần lượt từng nhóm.
Với phương thức thủ đoạn này, bọn chúng đã hoạt động hơn 10 năm nay.
Cũng rất nhiều người, nhiều cá nhân doanh nghiệp.
Đã bị đánh, bị vất hàng.
Và quá trình hoạt động hơn 10 năm nay như vậy thì hàng nghìn lượt cơ quan, doanh nghiệp, cá nhân.
Đã phải nộp tiền cho ổ nhóm tội phạm này.
Hơn 10 năm hoạt động thì nhóm tội phạm này đã thu lời bất chính với số lượng tiền rất lớn.
chúng tôi đang tập trung
Tập trung xác minh để đề nghị và khuyến khích các bị hại trình báo tới cơ quan chức năng.
Theo ước tính của chúng tôi, ban chuyên án thì trên 10 năm hoạt động, bọn chúng đã có thu lời bất chính hàng trăm tỷ đồng.
Ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh còn xác định.
Ổ nhóm này còn phạm các tội đánh bạc, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục thu thập tài liệu, chứng cứ để tiến hành khởi tố vụ án và điều tra mở rộng.
Bắt giữ, xử lý triệt để các đối tượng khác có liên quan với tội danh nêu trên.
Vì vậy, đề nghị các cơ quan, doanh nghiệp, cá nhân từng bị các đối tượng này cưỡng đoạt tài sản.
Hãy liên hệ trình báo và cung cấp thông tin qua số điện thoại trực ban của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh 069.
2808195. Thưa quý vị, xin được trở lại với tình hình dịch bệnh COVID-19 với một thông tin do phóng viên của chúng tôi vừa chuyển về.
Như vậy là sau hơn 50 ngày không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Hôm nay Việt Nam đã phát hiện hai ổ dịch mới tại thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương và cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau đó thì 82 ca mắc mới được phát hiện tại hai điểm này.
Theo nhận định của các chuyên gia y tế thì các ca bệnh sẽ còn tiếp tục tăng nhanh và để bảo đảm an toàn cho người dân.
Thời gian cách ly được nâng lên 21 ngày.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp trực tuyến phòng chống dịch COVID-19 do Bộ Y tế tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhận định, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương là ổ dịch lớn nhất được phát hiện từ trước đến nay.
Chỉ trong một ngày, 82 ca bệnh được phát hiện.
Thủ tướng Chính phủ đã ra quyết định phong tỏa toàn bộ thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương và cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Quyết liệt truy vết để khoanh vùng dịch.
Theo dự đoán, số ca sẽ tiếp tục tăng. Tuy nhiên, người dân không nên quá hoang mang.
Các cơ quan chức năng đang nỗ lực rất lớn trong việc truy vết, khoanh vùng xét nghiệm.
Theo thống kê, riêng thành phố Chí Linh từ đêm 27 tháng 1 đến chiều ngày 28 tháng 1 đã lấy được hơn 4.000 mẫu.
các cơ quan chức năng đang nỗ lực rất lớn trong việc truy vết khoanh vùng xét nghiệm
Tử bắt buộc trước khi về nước để về sân bay là ngăn nắp ngay. Tại sao đến cả những chuyến máy bay gần đây về vẫn còn lộn xộn ở sân bay, đến nơi vẫn còn nhiều người chưa khai báo y tế?
Các chuyên gia y tế nhận định chủng virus lây truyền tại thành phố Chí Linh là biến chủng mới có tốc độ lây lan rất nhanh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu các tỉnh, thành phố nâng mức cảnh báo lên một bậc.
Đồng thời kêu gọi người dân thực hiện tốt quy định phòng dịch, tuân thủ giãn cách, đeo khẩu trang nơi công cộng.
Các địa phương tuyệt đối giữ an toàn cho hệ thống y tế, không để lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Các tỉnh biên giới, đặc biệt các đồng chí biên phòng và công an ở các tỉnh rất vất vả.
Biên giới dài như thế, bây giờ thêm đường thủy nữa.
Thì chúng ta không thể nào mà chỉ lực lượng chức năng được, mà nhất định toàn dân phải vào cuộc.
Mà các đồng chí các ban chỉ đạo biên giới phải tham mưu cấp ủy, trước đây nếu chưa làm bây giờ phải làm.
Phát động toàn dân, tất cả những ai có người nhà ở nước ngoài.
Có thể đi về đường bộ thì phải được vận động và phải tốt nhất là phải cam kết là sẽ vận động người dân mà về hợp pháp.
Và phát động người dân nếu trên địa bàn thấy ai có dấu hiệu mà từ nước ngoài về phải báo.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên thế giới, việc bùng phát trở lại tại Việt Nam đã được lường trước.
Để bùng phát hai ổ dịch này, một trong những nguyên nhân là sự chủ quan trong khâu kiểm soát.
Cách ly người nhập cảnh, lơ là phòng dịch.
Để bảo đảm khoanh vùng dập dịch nhanh.
Chính phủ nâng thời gian cách ly lên 21 ngày.
Tất cả chạy đua với thời gian, quyết tâm dập dịch trong 10 ngày để người dân yên tâm đón Tết.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, 8 người đang lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh có liên quan đến các ca dương tính với Covid-19.
Tại Hải Dương và Quảng Ninh đã được cơ quan chức năng cách ly, lấy mẫu xét nghiệm.
Trong đó thì 6 trường hợp đã có kết quả âm tính.
Và đó là thông tin trong buổi họp khẩn chiều nay của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cũng đã kích hoạt lại các khu cách ly tập trung sau khi mà xuất hiện các trường hợp F1 liên quan đến các ca bệnh COVID-19 tại hai tỉnh này.
Theo báo cáo của Sở Y tế Tp Hcm, hiện đã phát hiện 8 người có liên quan đến ca bệnh ở Quảng Ninh đều đang được cách ly.
Lấy mẫu xét.
Điều tra truy vết và phong tỏa khu vực lưu trú.
Theo đó, 7 trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân 1553 ở khách sạn Mường Thanh đang lưu trú tại quận 5, quận 6, quận 10.
Và một trường hợp tiếp xúc tại Vân Đồn đang lưu trú tại thành phố Thủ Đức cũng đã đến cơ quan y tế khai báo lấy mẫu và được cách ly.
Theo đánh giá, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có nguy cơ cao do mật độ giao thông thương cao.
Đối với những người về Thành phố Hồ Chí Minh từ Hải Dương và Quảng Ninh sẽ xem như là người có nguy cơ.
Và sẽ theo dõi, xét nghiệm, cách ly khi cần thiết.
Chính quyền thành phố yêu cầu người dân không nên hoang mang nhưng cần nêu cao ý thức chống dịch.
Thực hiện đúng quy định 5K của Bộ Y tế, kích hoạt toàn bộ hệ thống chống dịch COVID-19 các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức sẵn sàng cơ sở vật chất và nhân lực y tế, kích hoạt các khu cách ly tập trung.
Quy trình hoạt động vận hành để đón nhận các trường hợp cách ly, nghi nhiễm sắp tới.
Đặc biệt làm đảm bảo an toàn chống dịch tại hệ thống khám chữa bệnh.
Ngay sau khi xuất hiện hai ổ dịch Covid-19 ở Quảng Ninh và Hải Dương.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố đã có văn bản yêu cầu thủ trưởng các sở.
Ban ngành, đơn vị và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các quận, huyện tiếp tục quán triệt tinh thần.
Đề cao cảnh giác và không được lơ là, chủ quan, tăng cường kiểm tra và đôn đốc chấn chỉnh.
Việc thực hiện bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch bệnh tại các tổ chức, đơn vị, khu dân cư.
Và các nơi có nguy cơ cao như là siêu thị, nhà ga, sân bay, trường học, doanh nghiệp.
Nhà máy v v.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu hạn chế tập trung đông người, hạn chế tổ chức các lễ hội.
Các sự kiện tập trung đông người phải tuân thủ yêu cầu, hướng dẫn của cơ quan y tế về phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng tiếp tục tuyên truyền khuyến cáo người dân đề cao cảnh giác.
Thực hiện việc đeo khẩu trang nơi công cộng, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Giao Bộ Tư lệnh thành phố phối hợp Sở Y tế tiếp tục quản lý chặt chẽ việc cách ly người nhập cảnh.
Bảo đảm cách ly tập trung đủ 14 ngày theo quy định, tuyệt đối không để lây lan dịch bệnh trong khu cách ly.
Và lây lan từ khu cách ly ra cộng đồng.
Công an thành phố chỉ đạo cho nhiệm vụ cho lực lượng công an các cấp tăng cường kiểm tra.
Phát hiện và điều tra xử lý theo pháp luật các trường hợp nhập cảnh trái phép, tổ chức nhập cảnh trái phép.
Cơ sở lưu trú và khách sạn nhận người nhập cảnh trái phép lưu trú, các trường hợp chống đối.
Không chấp hành quy định phòng chống dịch COVID-19.
Sở Y tế phối hợp với chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện nghiêm quy định về cách ly tập trung và theo dõi y tế sau cách ly tập trung.
Cảng vụ Hàng không miền Nam chỉ đạo các hãng hàng không thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Trước, trong và sau chuyến bay chở người nhập cảnh.
Phối hợp với các đơn vị liên quan đảm bảo phát hiện sớm và áp dụng các biện pháp phù hợp.
Đối với các trường hợp mắc bệnh có nguy cơ mắc bệnh nhập cảnh qua đường hàng không.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phối hợp với Công an quận Tân Bình triệt phá thành công.
Băng nhóm trộm cắp xe máy giá trị cao tại nhiều quận ở tp hcm.
Qua nắm địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an quận Tân Bình xác định băng nhóm do Trần Minh Tuấn.
Tuổi, Nguyễn Chí Nguyện, 19 tuổi, cùng ngụ ở Thủ Đức và Vũ Đình Quý, 20 tuổi.
Ngụ tỉnh Đồng Nai thường xuyên trộm cắp xe máy.
Băng nhóm này hoạt động rất rộng ở nhiều địa bàn khác nhau và do Tuấn cầm đầu.
Các đối tượng thường sử dụng nhiều loại xe máy để đi trộm cắp tài sản ở nhiều quận.
Sau đó tiêu thụ tài sản tại Thủ Đức và quận 12.
Gần đây nhất, sáng ngày 23 tháng 1, nhóm này đã bẻ khóa lấy trộm một xe SH Mode.
Ở đường Cách Mạng Tháng 8, phường Bến Thành, quận 1 và đem bán ngay lập tức với giá 14 triệu đồng.
Ít giờ sau đó, các đối tượng lại bẻ khóa trộm thêm một xe máy hiệu Sonic khác.
Trên đường Tân Hương, phường Tân Quý, quận Tân Phú.
Chúng thực hiện bán xe này tại khu vực giáp ranh giữa quận Bình Thạnh và quận Gò Vấp.
Sau đó bị công an bắt giữ tại địa bàn quận Gò Vấp.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an giữ nhiều xe máy biển số giả và tang vật liên quan.
Đối tượng tiêu thụ hàng gian cũng bị bắt giữ sau đó.
Công an nhận định đây là băng nhóm cực kỳ chuyên nghiệp, nguy hiểm và liều lĩnh.
Chúng chỉ mất 10 giây để phá ổ khóa và chỉ chọn loại xe có giá trị cao.
Đáng nói băng nhóm này đều sử dụng ma túy rất manh động và luôn mang theo hung khí như dao.
Bình xịt hơi cay để chống trả người truy đuổi cũng như lực lượng chức năng.
Kính thưa quý vị, chuyển sang thông tin các tỉnh thành phía Nam.
Công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng với Nguyễn Thanh Nhân, sinh năm 2002.
Cư trú tại ấp Giá Trên, xã Kiển Phước, huyện Gò Công Đông về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 15 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát công an thị xã Gò Công đang tuần tra trên đường tỉnh 870.
Ấp Dòng Cát, xã Long Hòa thì phát hiện Nhân điều khiển xe mô tô không gương chiếu hậu.
Tổ công tác phát tín hiệu chặn dừng kiểm tra. Nhân không chấp hành hiệu lệnh, không giảm tốc độ.
mà điều khiển xe đụng vào người một cán bộ công an, làm cả hai bị té văng ra đường.
Tổ công tác khống chế Nhân giao công an xã Long Hòa xử lý.
Tại cơ quan điều tra, Nhân khai do không có giấy phép lái xe, không đem theo giấy tờ xe.
Lo sợ bị giam xe nên đã thực hiện hành vi phạm tội. Kính thưa quý vị.
Thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ lô hàng gồm mỹ phẩm và nước ngọt nhập lậu trị giá hàng trăm triệu đồng.
Theo đó, tổ công tác trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên khi đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cổng nhập.
Thì phát hiện tại bãi sang hàng có một số bao hàng hóa của các nhà xe Campuchia để lại có dấu hiệu nghi vấn.
Đến 18 giờ cùng ngày không có người đến nhận số hàng trên.
Tổ công tác đã phối hợp với lực lượng chức năng tại khu vực cửa khẩu tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện trong các bao tải có chứa 900 bộ kem trị nám và tàn nhang hiệu Clobetamin G3 in 1.
Và 18 thùng nước ngọt hiệu Ohana.
Tổ công tác đã đưa toàn bộ tang vật về đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên để điều tra làm rõ.
Công an tỉnh và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hậu Giang vừa tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch phân công lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự các hoạt động mừng Đảng Quang Vinh, mừng Xuân Tân Sửu năm 2021.
Và sơ kết cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Tại hội nghị, hai lực lượng công an quân sự đã thông qua kế hoạch phân công lực lượng.
Bảo đảm an ninh trật tự hoạt động mừng Đảng mừng xuân.
Diễn ra trên địa bàn tỉnh, trong đó có 3 hoạt động chính bao gồm lễ viếng nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Chương trình lễ hội giao thừa và lễ kỷ niệm 91 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và 53 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân năm 1945.
Về tình hình an ninh trật tự, xác định cuối năm là thời điểm tình hình an ninh trật tự dự báo.
Sẽ có những diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an Hậu Giang tiếp tục phối hợp chặt với các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, kêu gọi người dân nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật.
Mạnh dạn tố giác tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật và bài trừ tệ nạn xã hội.